Chưa được ký lại, hàng tồn kho lớn. VASEP cho biết đến thời điểm này, phần lớn các doanh nghiệp thủy sản đều bị ảnh hưởng sản xuất do thiếu nguyên liệu, trừ doanh nghiệp cá tra.
Tuy nhiên, các đơn vị phục vụ cho ngành du lịch thực phẩm cũng bị đình trệ, chỉ duy trì đơn hàng cho phân khúc bán lẻ.
Từ đầu năm đến nay, bà con ngư dân ở vùng biển bãi ngang của tỉnh Quảng Trị rất vui mừng và phấn khởi vì trúng mùa lớn ruốc biển, hay còn gọi là khuyết biển.
Bà con ngư dân đã biết thay đổi cách làm cũng như là ngư lưới cụ nên vừa được mùa và đánh bắt lại hiệu quả.
Anh Nguyễn Văn Hạnh ở thôn Đông Luật, xã Vĩnh Thái, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị rất phấn khởi khi được mùa ruốc.
Từ đầu năm đến nay, anh Hạnh đi hai chuyến biển đã thu được hơn 20 triệu đồng.
Ngư dân làm biển ở đây thì nói chung về được mùa, lúc nhiều thì nói chung một thuyền khoảng nhiều là khoảng tấn, tấn rưỡi đó.
Do thời tiết thuận lợi, năm nay con ruốc xuất hiện rất nhiều trên địa bàn một số xã bãi ngang của tỉnh Quảng Trị.
Giá cả năm nay cũng cao hơn so với mọi năm.
Vụ ruốc năm nay, có nhiều ngư dân ở Vĩnh Thái thu được từ 50 đến 150 triệu đồng.
Tính đến thời điểm này, riêng ở xã Vĩnh Thái đã đánh bắt được trên 600 tấn ruốc biển, đạt 80% so với kế hoạch đề ra của cả năm là 800 tấn ruốc biển.

Không chỉ được mùa ruốc biển, mùa đánh bắt năm nay, ngư dân ở Quảng Trị còn đánh bắt được nhiều loại thủy hải sản khác.
Một mùa đánh bắt đầy niềm vui của ngư dân vùng ven biển bãi ngang Quảng Trị.
Tiếp tục với những thông tin khác, Văn phòng Ban Chỉ đạo Thường trực Trung ương về phòng chống thiên tai cập nhật thông tin thiệt hại do rông lốc mưa đá tính đến sáng ngày 24 tháng 3.
Theo đó, dông lốc mưa đá xảy ra từ ngày 21 đến 23 tháng 3 tại 5 tỉnh gồm Tuyên Quang, Lai Châu, Sơn La, Điện Biên và Nghệ An đã làm sập đổ 5 nhà, hư hại tốc mái 441 nhà, 1.359 ha lúa và hoa màu.
Tổng thiệt hại ban đầu vào khoảng hơn 2,4 tỷ đồng.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh tiếp tục thống kê thiệt hại, tập trung khắc phục hậu quả, đảm bảo ổn định đời sống người dân.
Ngoài ra, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng cho biết thông tin về tình hình xâm nhập mặn, cụ thể là xu thế xâm nhập mặn đang có xu hướng tăng theo kỳ triều cường vào cuối tháng 2 âm lịch.
Qua đó, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh tiếp tục triển khai các phương án ứng phó với xâm nhập mặn phù hợp với các tình hình thực tế tại địa phương.
Liên quan đến vụ việc các đối tượng sử dụng xe ô tô Innova vận chuyển một lượng lớn pháo tại khu vực biên giới.
Huyện Bù Đốp của tỉnh Bình Phước vào cuối tháng 12 năm 2019, Công an huyện Bù Đốp đã ra lệnh bắt giữ và khởi tố điều tra 6 đối tượng về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Các đối tượng bị khởi tố và bắt tạm giam để điều tra gồm Nguyễn Duy, Trần Văn Được, Mai Xuân Hậu còn gọi là Hậu Híp, Nguyễn Văn Hiếu, Điểu Nhi, Nguyễn Đức Hoàng Anh còn gọi là Rin, đều trú tại địa bàn của tỉnh Bình Phước.
Trước đó vào rạng sáng ngày 28 tháng 12 năm 2019 tại khu vực ấp Thanh Tâm, thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp, lực lượng công an huyện Bù Đốp đã bắt quả tang Trần Văn Được điều khiển xe ô tô Innova biển kiểm soát 93A 10184 vận chuyển hơn 80 kg pháo.
Trên xe lúc đó còn có Nguyễn Duy là chủ hàng.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bù Đốp xác định trước Tết Nguyên đán Canh Tý, Mai Xuân Hậu đã giao dịch với Nguyễn Duy để mua bán số pháo trên.
Vào đêm ngày 27 tháng 12 năm 2019, Hậu đưa tiền cho Nguyễn Văn Hiếu, Điểu Nhi, Nguyễn Đức Hoàng Anh sang Campuchia mua pháo về để giao cho Duy.
Duy đã mượn xe ô tô Innova do được điều khiển chở pháo về thị xã Phước Long tiêu thụ thì bị lực lượng công an huyện Bù Đốp bắt quả tang.
Sau hơn 2 tháng đấu tranh chuyên án, công an huyện Bù Đốp đã làm rõ và bắt giữ toàn bộ nhóm đối tượng vận chuyển hàng cấm nêu trên.
Thưa quý vị, trong những năm vừa qua, công an công tác đấu tranh phòng chống hoạt động khai thác khoáng sản trái phép trên địa bàn huyện Mường La của tỉnh Sơn La được các lực lượng chức năng triển khai và thực hiện có hiệu quả.
Với vai trò là lực lượng chủ công trên lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự, Công an huyện Mường La của tỉnh Sơn La đã triển khai và áp dụng nhiều biện pháp ngăn chặn, trấn áp các đối tượng vi phạm.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên cũng sẽ thay cho lời kết của bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Đây là ba đối tượng cùng tăng vật là ba chiếc xe ô tô tải chở hơn 12 mét khối cát vừa bị lực lượng công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La phát hiện bắt giữ.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng thời điểm từ 2 đến 3 giờ sáng để hoạt động khai thác cát trái phép và vận chuyển đi tiêu thụ để qua mắt lực lượng chức năng.
Đây chỉ là ba trong số hàng chục trường hợp bị lực lượng công an huyện Mường La xử lý về tội khai thác, vận chuyển khoáng sản trái phép trong thời gian qua.
đây là ba trong số hàng chục trường hợp bị lực lượng công an huyện mường la xử lý về tội khai thác cát trái phép trong thời gian qua
đây là ba trong số hàng chục trường hợp bị lực lượng công an huyện mường la xử lý về tội khai thác cát trái phép trong thời gian qua
Tính từ đầu năm đến nay, Công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La đã phát hiện xử lý 25 vụ, 25 đối tượng. Tang vật thu giữ là hơn 30 xe tải các loại, hơn 200 mét khối cát, xử phạt vi phạm hành chính trên 30 triệu đồng. Giải pháp chủ yếu là chúng.

từ đầu năm đến nay công an huyện mường la tỉnh sơn la đã phát hiện xử lý hai mươi năm vụ hai mươi năm đối tượng tăng vật thu giữ là hơn ba mươi triệu đồng
công an huyện mường la tỉnh sơn la đã phát hiện xử lý hai mươi năm vụ hai mươi năm đối tượng tăng vật thu giữ là hơn ba mươi triệu đồng